Xuân mới Kỷ Hợi 2019 đã về, nhưng người dân trên vùng quê nông thôn mới ở huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái vẫn hăng say lao động sản xuất.
Mọi người đều cố gắng nỗ lực để duy trì và giữ vững các tiêu chí đã đạt trong xây dựng nông thôn mới.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân về sự đổi thay trên quê hương vùng cao Yên Bái.
Trong không khí rộn ràng của mùa xuân, niềm vui như nhân đôi đối với người dân xã Hạnh Sơn khi địa phương này vừa được công nhận xã đạt chuẩn nông thôn mới vào cuối năm 2018.
Đến Hạnh Sơn hôm nay, có thể thấy sự chuyển mình mạnh mẽ về bộ mặt nông thôn mới với sự no ấm và bình yên hiện hữu nơi đây.
Tết năm nay thì cũng có gói bánh rồi mổ lợn, gia đình cũng mời bạn bè, nói chung là rất là vui vì xã đạt được đạt chuẩn nông thôn mới.
Vinh dự hơn khi xã Thượng Bằng La được tỉnh và huyện lựa chọn là xã điểm trong xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu giai đoạn 2018-2020.
Đảng ủy, chính quyền và nhân dân các dân tộc trên địa bàn xã không ngừng cố gắng nỗ lực, phấn đấu hoàn thành các tiêu chí theo chuẩn nông thôn mới kiểu mẫu.
Xã được công nhận là xã đạt chuẩn nông thôn mới vào năm 2016 và đến thời điểm này là đang xây dựng xã nông thôn mới kiểu mẫu thì đời sống bà con được cải thiện rất là rõ rệt.
Đời sống tinh thần vật chất của nhân dân là rất là phấn khởi. Đến giai đoạn.
Là phấn đấu đạt được xã nông thôn mới kiểu mẫu.
Theo lộ trình đến năm 2019, huyện sẽ có 9 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Để hoàn thành mục tiêu đề ra, Ban chỉ đạo xây dựng nông thôn mới huyện Văn Chấn và các xã đã chủ động nắm bắt tình hình để tháo gỡ những khó khăn, vướng mắc của từng xã.
Đối với các xã mà đang chuẩn nông thôn mới hoặc là những xã mà chuẩn bị tới vào nông thôn mới kiểu mẫu là những cái đơn vị.
Đó.
Vệ sinh đồng ruộng, rồi là nhà cửa khang trang, rồi là có một cái Tết rất là vui vẻ đầm ấm của một mùa xuân.
Nhất là vấn đề nông nghiệp càng phát triển và nâng cao được cái dân trí của nông thôn mới.
Mùa xuân mới đã mang theo niềm tin và hy vọng, hứa hẹn nhiều đổi thay cho các địa phương đã hoàn thành và đang trên bước đường xây dựng nông thôn mới.
Mỗi nơi có cách làm khác nhau, song cái đích chung nhất mà các vùng quê đạt được thông qua chương trình xây dựng nông thôn mới.
Chính là đời sống vật chất và.
Tinh thần của người dân không ngừng được nâng lên, diện mạo nông thôn ngày càng khởi sắc.